Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã tổ chức hội nghị ứng dụng kỹ thuật sinh học phân tử.
Và kỹ thuật laser quang đông trong điều trị hội chứng truyền máu song thai.
Và hội chứng giải sơ buồng ối.
Là bệnh viện công đầu tiên ở nước ta thực hiện thành công kỹ thuật này.
Đến nay, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã can thiệp bào thai thành công.
Cho hơn 60 trường hợp sản phụ mắc hội chứng truyền máu song thai và giải xơ buồng ối.
Giúp thai nhi tiếp tục phát triển khỏe mạnh cho đến khi đủ tháng chào đời.
Kỹ thuật này mang lại hiệu quả và tỷ lệ thành công cao, ít biến chứng.
Trong khi đó, phẫu thuật nội soi bằng laser quang đông hiện là phương pháp điều trị duy nhất.
Trong hội chứng giải sơ buồng ối.
Với những kết quả đã đạt được, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã tiếp tục phát triển.
Và ứng dụng kỹ thuật này vào can thiệp bào thai trong thời gian tới.